Kính chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin hôm nay là những tin.
Tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thời gian gần đây, liên tiếp các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ, các giám đốc trung tâm, các đăng kiểm viên tại Hà Nội đã bị xử lý do những sai phạm khác nhau liên quan đến hoạt động đăng kiểm phương tiện. Và rất có thể con số này sẽ không dừng lại mà tiếp tục tăng lên trong thời gian tới, khi mà chỉ trong vài ngày qua, hàng loạt trung tâm đăng kiểm khác nhau tại nhiều địa bàn trên thành phố đã bị lực lượng công an kiểm tra do có dấu hiệu nhận hối lộ để bỏ qua, thậm chí là sửa chữa các lỗi không đạt tiêu chuẩn của phương tiện. Công an huyện Đông Anh, cơ quan cảnh sát điều tra lệnh khám xét khẩn cấp số 39 ngày 24 tháng 2 năm 2023. Phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra căn cứ hành vi nhận hối lộ phát hiện ngày 23 tháng 2 năm 2023 xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, căn cứ điều 192, 193, 194 và 195 Bộ luật Tố tụng hình sự, xét thấy không thể trì hoãn được, ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc.
Liên quan đến những sai phạm của các trung tâm đăng kiểm đang nhận được sự chú ý đặc biệt quan tâm của dư luận trong thời gian những tháng vừa qua.
Thì mới đây nhất tại Hà Nội, hàng loạt trung tâm đăng kiểm đã bị lực lượng công an kiểm tra khám xét khẩn cấp.
Vì có những dấu hiệu liên quan đến những sai phạm của trung tâm này.
Và ngay tại nơi tôi đang đứng đây là một trong những trung tâm đó, trung tâm đăng kiểm số 2907D tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Qua nguồn tin báo từ phía người dân và công tác điều tra, công an huyện Đông Anh phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Hà Nội.
Đã phát hiện nhiều dấu hiệu nghi vấn cho thấy việc nhận hối lộ để sửa đổi kết quả đăng kiểm của các phương tiện cơ giới đã đăng kiểm tại trung tâm này.
Những lỗi phương tiện chủ yếu có dấu hiệu bị.
Sửa đổi kết quả là các lỗi về khí thải, hệ thống phanh và đèn của phương tiện. Sau khi.
Đủ căn cứ đã tiến hành khám xét nơi làm việc của Trung tâm đăng kiểm 2907D tại Mai Lâm, Đông Anh, Hà Nội do ông Lê Thành Trung làm giám đốc.
Quá trình khám xét thì chúng tôi đã tạm giữ toàn bộ các tài liệu liên quan đến có dấu hiệu nghi vấn liên quan đến việc đăng kiểm.
Thời gian từ năm 2020 đến nay.
Hiện tại.
Chúng tôi đã qua bước đầu xác định thì cái thời gian đăng kiểm giữa xe không đạt và trở thành đạt thì trong vòng thời gian từ 30 đến 40 phút. Đấy, chúng tôi sẽ tiếp tục làm rõ các cái vấn đề liên quan đến sai phạm và bóc tách từng cá nhân, làm rõ vị trí, vai trò và trách nhiệm của từng cá nhân và sẽ điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong chiều qua, Công an quận Hoàng Mai phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế.
Phòng an ninh mạng công an thành phố.
Hà Nội và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp về hành vi nhận hối lộ để bỏ qua lỗi phương tiện khi đến đăng kiểm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2910D tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Quá trình khám xét đã tạm giữ nhiều tài liệu, giấy tờ và thiết bị máy tính của trạm đăng kiểm này, cũng như đưa toàn bộ nhân viên trạm về trụ sở để tiếp tục điều tra, mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh.
An Giang vừa phát hiện và bắt giữ phương tiện khai thác cát trái phép trên địa bàn huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Trong quá trình kiểm tra hoạt động khai thác khoáng sản trên tuyến sông Tiền thuộc thủy phận xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát môi trường công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang sáng cạp do ông Lê Văn Bé Tám, trú tại tỉnh Vĩnh Long điều khiển, đang khai thác cát dưới lòng sông.
Qua kiểm tra, sáng cạp trên đã múc được khoảng 200 mét khối cát.
Quản lý phương tiện không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến việc cấp phép khai thác cát. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh, điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vùng biển Vịnh Bắc Bộ là cửa ngõ kinh tế biển, nơi có hàng nghìn đảo ven bờ và có nhiều cảng biển lớn nhỏ.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên biển luôn đặt ra nhiều khó khăn và thách thức đối với lực lượng chức năng, trong đó có cảnh sát biển.
Sau đây là ghi nhận tại Bộ Tư lệnh Vùng biển 1.
Đây là nội dung tập luyện thường xuyên liên tục của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng biển 1.
Các tình huống đều sát với thực tế trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Trong năm 2022, Bộ Tư lệnh Vùng biển 1 đã cứu nạn thành công 5 tàu thuyền cùng 22 ngư dân gặp nạn trên biển.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 là quản lý vùng biển từ Quảng Ninh đến Quảng Trị.
Đây là một cái vùng biển, nói chung là về cái thời tiết thì nó rất là phức tạp.
Nó chịu ảnh hưởng của báo.
Gió, dông lốc và các đợt không khí lạnh.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì Đảng ủy, Thủ trưởng Bộ Tư lệnh vùng luôn xác định được cái nhiệm vụ chính trị trọng tâm hay còn gọi là nhiệm vụ chiến đấu trong thời bình.
Cũng luôn xây dựng cho cán bộ chiến sĩ có một cái bản lĩnh chính trị vững vàng, thực hiện tốt trong mọi cái điều kiện thời tiết sóng gió.
Sự đa dạng và thuận lợi của loại hình vận tải biển cùng với siêu lợi nhuận thu được từ việc buôn bán vận chuyển trái phép các chất ma túy.
Nên tình hình tội phạm ma túy qua đường biển ở Việt Nam diễn biến phức tạp.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, cửa ngõ kinh tế biển, nơi có hàng nghìn đảo ven bờ, có nhiều cảng biển lớn nhỏ. Đây luôn là điểm nóng về tình hình buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng hóa đa dạng về chủng loại như than khoáng sản, xăng dầu, vật liệu xây dựng.
Để đấu tranh chấn áp tội phạm vi phạm trên biển trong điều kiện thời tiết sóng to, gió lớn, đêm tối sương mù, đòi hỏi lực lượng cảnh sát biển phải mưu trí, dũng cảm.
Tội phạm buôn lậu gian lận thương mại thuốc lá đấy, thì các đối tượng thường là nắp xuồng cao tốc dùng từ 4 cho đến 8 máy.
Thế thì cái tốc độ của các đối tượng sẽ rất là cao.
Trong đấy là đối với cơ quan chức năng mà trực tiếp là cảnh sát biển thì sử dụng cái xuồng của mình.
Sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong cái việc là dừng xuồng để kiểm tra cũng như là truy đuổi.
Trên thực tế thì hải đoàn cũng như là Bộ Tư lệnh vùng đã có trường hợp, tức là khi mình gặp các đối tượng.
Thì mình truy đuổi thì các đối tượng thường là bỏ hàng và nhảy xuống biển để tẩu thoát.
Với phương châm đề cao tinh thần cảnh giác.
Lực lượng cảnh sát biển vùng 1 luôn xác định tuần tra kiểm soát, thực thi pháp luật là nhiệm vụ quan trọng nhằm giữ vững an ninh trật tự trên biển.
Đây cũng khẳng định ý chí quyết tâm, trình độ năng lực, tính hiệu quả, chuyên nghiệp trong thực hiện nhiệm vụ.
Vấn đề buôn lậu xăng dầu trên biển hiện nay chúng tôi đang xác định là một cái điểm nóng.
Cái điểm nóng thứ hai là cái vấn đề là khoáng sản của chúng ta chảy máu ra nước ngoài.
Cái thứ ba là các cái hàng lương thực thực phẩm thôi.
Thực phẩm trôi nổi trên thị trường không có nguồn gốc nhập khẩu vào Việt Nam bằng đường biển rất nhiều.
Nên chúng tôi phải có cái biện pháp đấu tranh cương quyết, không khoan nhượng trước mọi đối tượng hoạt động trên biển.
Dù cuộc chiến chống buôn lậu trên biển ngày càng cam go, khốc liệt.
Và dù cho thủ đoạn của tội phạm có tinh vi, chống trả liều lĩnh, manh động đến đâu.
Lực lượng cảnh sát biển vẫn quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ, kiên quyết kiên trì giữ vững an ninh trật tự trên biển. Vâng thưa quý vị, ngay trong ngày được chấp thuận đăng ký giao dịch tại thị trường Upcom, 710 triệu cổ phiếu FLC đã.
Nhận quyết định bị đưa vào diện đình chỉ giao dịch ngày 3 tháng 3 tới. Theo Sở Giao dịch.
Chứng khoán Hà Nội, nguyên nhân do tập đoàn FLC đang vi phạm nghiêm trọng nghĩa vụ công bố thông tin theo quy định của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của luật chứng khoán. Trong thời hạn 15 ngày làm việc kể từ ngày cổ phiếu bị đình chỉ giao dịch, FLC phải gửi văn bản cho Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội giải trình nguyên nhân.
Đưa ra phương án khắc phục tình trạng bị đình chỉ giao dịch.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 7 tới thì lương cơ sở tăng từ mức 1,49 triệu đồng một tháng lên 1,8 triệu đồng một tháng.
Tương đương tăng hai mươi.
Và thu nhập của người hưởng lương cũng sẽ tăng theo, và nhiều người đóng thuế thu nhập cá nhân sẽ tăng theo lương cơ bản này.
Như vậy, sau khi tăng lương cơ sở thì những người có thu nhập vượt mức 11 triệu đồng một tháng.
Không giảm trừ gia cảnh bắt đầu phải nộp thuế thu nhập cá nhân và những người ở bậc thuế trên căn cứ vào thu nhập.
Thực tế để áp mức thuế thu nhập cá nhân phải nộp. Trước đó thì trong báo cáo gửi Quốc hội.
Cử tri nhiều địa phương đề nghị sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân.
Ngưỡng chịu thuế 11 triệu đồng một tháng và giảm trừ gia cảnh cho mỗi người phụ thuộc là 4 triệu đồng một tháng.
Hiện không còn phù hợp.
Sáng ngày 24 tháng 2, Công an tỉnh Khánh Hòa đã phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Và tỉnh đoàn Khánh Hòa tổ chức chương trình tư vấn định hướng nghề nghiệp.
Và giới thiệu việc làm cho chiến sĩ nghĩa vụ hết thời hạn phục vụ tại ngũ trong Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, các chiến sĩ đã được phổ biến một số nội dung chính sách về giải quyết việc làm và xuất khẩu lao động.
Chính sách hỗ trợ đào tạo nghề, tư vấn định hướng lựa chọn nghề nghiệp phù hợp sau khi xuất ngũ.
Bên cạnh đó, các chiến sĩ còn được hướng dẫn, giải đáp thắc mắc về loại hình công việc.
Điều kiện đăng ký dự tuyển, điều kiện làm việc, mức lương và chế độ.
Thông qua chương trình giúp các chiến sĩ sau khi xuất ngũ có thêm sự lựa chọn nghề nghiệp.
Góp phần giải quyết việc làm, xây dựng sự nghiệp, sớm ổn định cuộc sống.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã tặng một số phần quà cho các chiến sĩ nghĩa vụ có thành tích tiêu biểu.
Trong công tác và hiến máu nhân đạo.
Với giá quế khô là 55 đồng một kg.
Một hectare rừng quế ở nơi đất tốt có thể cho thu nhập khoảng 300 triệu đồng.
Với giá thành như vậy thì người trồng quế hiện nay đã có thu nhập cao.
Vào thời điểm này thì vùng sản xuất quế ở huyện Văn Yên, Yên Bái đang tấp nập hoạt động mua bán.
Ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng truyền hình Công an Nhân dân.
Là công nhân gắn bó với cây quế từ hơn 10 năm qua.
Gia đình chị Huyền đã có được sự thay đổi theo chiều hướng tích cực.
Thu nhập được cải thiện, đời sống được nâng cao.
Tất cả là nhờ vào sự phát triển của cây quế ở đây. Làm quế này thì cũng vất vả, nhưng mà vì yêu nghề mới lại mình sống trên đất quế ấy, thì mình cũng gắn bó với cây quế. Thì là thu nhập thì nó chỉ tầm đó 5-6 triệu một tháng. Việc quế này thì cũng tạo công ăn việc làm cho tất cả công nhân.
Vào thời điểm này, người dân đang tiến hành khai thác quế.
Với quế tươi, giá bình quân từ 25.000 đồng một kg, quế khô là 55.000 đồng một kg.
Một cây có thể thu từ 300 đến 500 nghìn đồng.
Một hectare rừng quế ở nơi đất tốt có thể cho thu nhập khoảng 300 triệu đồng.
Hiện nay, vùng sản xuất quế ở Văn Yên, Yên Bái, không khí mua bán đang thực sự sôi động.
Quế ở đây được tiêu.
Thụ mạnh ở thị trường trong nước cũng như xuất khẩu dưới dạng thô.
Cũng như chế biến thành các loại chế phẩm khác.
Từ đó mang lại hiệu quả cao giúp người dân.
Cũng như các cơ sở sản xuất gia tăng được những giá trị về kinh tế.
Công ty tôi là có những cái sản phẩm mà sản xuất từ quế.
Tức là quế thô, quế vỏ, quế sáo, nói chung là các dạng quế sạch.
Có thể làm trà rồi là làm các cái sản phẩm.
Quế thì là nhất là cái tinh túy nhất là chúng tôi có trực tiếp có nhà máy và sản xuất ra tinh dầu quế.
Để có thể bán trong nước và xuất khẩu ra nước ngoài.
Từ cây quế đã giúp cho bà con trong vùng là có được công ăn việc làm và tạo ra kinh tế rất là cao.
Cây quế gắn bó lâu đời với người dân của huyện Văn Yên đã mang lại thu nhập lớn cho người dân.
Để giúp xóa đói giảm nghèo, để phát huy cái giá trị của cây quế.
Trong thời gian tới thì huyện Văn Yên chúng tôi cũng đã có rất nhiều giải pháp.
Một là chúng tôi quy hoạch rừng trồng, hai đó là chúng tôi đã phát triển xây dựng chỉ dẫn địa lý.
Để khẳng định cái vị trí, cái chỉ dẫn địa lý của quế Văn Yên và tiếp tục xây dựng cái nhãn hiệu quế Văn Yên.
Một cái giải pháp rất là quan trọng đó là chúng tôi đang phát triển cái vùng quế hữu cơ để bảo tồn cái giống quế bản địa.
Mùa quế năm nay ở Yên Bái thực sự được mùa được giá.
Mỗi kg quế khô.
Bán ra từ 55 đến 60 nghìn đồng, cao hơn năm trước khoảng 5 nghìn đồng một kg.
Hiện nay nhập giảm nghèo bền vững.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa đưa ra cảnh báo về tình trạng các đối tượng giả mạo fanpage Facebook của cơ quan này.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Theo đơn vị này.
Các đối tượng lừa đảo thường yêu cầu người lao động cung cấp quá trình đóng bảo hiểm xã hội trên ứng dụng VSSID bảo hiểm xã hội số.
Để tính số tiền hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Sau đó các đối tượng sẽ giúp người lao động làm thủ tục giải ngân trong 2 ngày.
Và lấy phí dịch vụ 5% trên tổng số tiền người lao động nhận được.
Số tiền này phải thanh toán trước.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền cho đối tượng này.
Người lao động không nhận được bất cứ khoản trợ cấp nào.
Và bị chiếm đoạt số tiền dịch vụ 5% đã thanh toán trước cho đối tượng.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết hiện cơ quan này chỉ thực hiện việc cung cấp thông tin chính thức.
Về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Và các dịch vụ tư vấn hỗ trợ người tham gia qua cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật nhanh về kinh tế tiêu dùng đáng chú ý.
Tính đến sáng nay ngày 25 tháng 2, chỉ còn 5 ngân hàng đang áp dụng lãi suất 9,5% cho kỳ hạn 12 tháng.
Phần lớn ngân hàng này nằm trong nhóm có quy mô nhỏ như Ngân hàng Bảo Việt, Ngân hàng Kiên Long và Ngân hàng SCB.
Ở chiều ngược lại, bốn ngân hàng thương mại cổ phần nhà nước niêm yết lãi suất huy động kỳ hạn.
Tháng, thấp nhất ở mức 7,4% mỗi năm đối với hình thức gửi tiền tại quầy và trên 8% đối với hình thức gửi tiền online.
So với giai đoạn cao điểm cuối năm 2022, mức lãi suất kỳ hạn 12 tháng của các ngân hàng đã giảm đáng kể.
Những ngân hàng từng niêm yết lãi suất từ 10,5% mỗi năm hồi cuối năm 2022 như Sài Gòn Bank, SCB.
Cũng đã điều chỉnh giảm trên dưới 1% mỗi năm, đưa lãi suất về ngang với mặt bằng chung của thị trường.
Quanh mốc 9,5% mỗi năm.
Một số ngân hàng như Techcombank, Sacombank.
SHB đã giảm lãi suất xuống dưới 9% mỗi năm.
Song song với giảm lãi suất huy động, các ngân hàng cũng đã giảm lãi suất cho vay thời gian gần đây.
Tuy nhiên, các gói lãi suất này thường chỉ hướng đến một nhóm khách hàng nhất định.
Chủ yếu ưu tiên các khách hàng thuộc lĩnh vực ưu tiên, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Dự báo về xu hướng lãi suất, chứng khoán Vietcombank VCBS cho rằng.
Quá trình tăng lãi suất của các ngân hàng trung ương lớn trên thế giới tiếp diễn ít nhất cho tới tháng 6 năm nay.
Sau sự việc liên quan đến ngân hàng SCB, Ngân hàng Nhà nước đã khẳng định.
Ưu tiên cao nhất là đảm bảo thanh khoản, giữ ổn định an toàn hệ thống.
Liên quan đến quy định giá trần vé máy bay, trong một buổi tọa đàm mới đây,
Các chuyên gia hàng không kinh tế, đại diện các hãng hàng không đều đưa ra kiến nghị.
Phải sớm thay đổi cơ chế điều hành giá, trong đó cần sớm bỏ giá trần vé máy bay.
Trước mắt là vé máy bay nội địa.
Đáng chú ý là ý kiến của tiến sĩ Lương Hoài Nam, thành viên Hội đồng Tư vấn Du lịch Việt Nam cho rằng.
Việc duy trì giá trần vé máy bay ở Việt Nam hiện nay là sự vô lý khủng khiếp.
Do đó ông đề nghị cần chấm dứt giá vé trần máy bay càng sớm càng tốt.
Đồng quan điểm này, tiến sĩ Cấn Văn Lực, thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia.
Cho rằng việc tranh cãi bỏ hay giữ áp giá trần vé máy bay đã nóng từ năm 2005 đến nay.
Vẫn chưa ngã ngũ và cho rằng hiện nay chúng ta đã hội nhập, không thể một mình một quy định.
Việc bỏ giá trần sẽ làm tăng khả năng thu hút đầu tư cho ngành hàng không.
Giá cả và các yếu tố cấu thành giá hàng không thay đổi rất nhanh, cứ áp giá trần là không theo kịp.
Còn theo Tổng giám đốc Bamboo Airlines Nguyễn Mạnh Quân, kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Khẩn trương điều chỉnh giá vé máy bay theo đúng quy định pháp luật và trên cơ sở yếu tố đầu vào.
Bỏ giá trần hoặc nâng giá trần sẽ không làm ảnh hưởng đến quyền lợi người tiêu dùng.
Mà có cơ hội đa dạng về mức vé, làm cho thị trường hàng không lành mạnh hơn.
Việc này làm cho thị trường hàng không phát triển lành mạnh chứ không phải triệt tiêu đi.
Còn mới đây, Cục trưởng Cục Trồng trọt đã ký văn bản gửi các tỉnh phía Nam đề nghị có chỉ đạo.
Về tình trạng diện tích cây sầu riêng tăng nóng, dân trồng ồ ạt trong thời gian gần đây.
Theo đó, Cục Trồng trọt cảnh báo để diện tích cây sầu riêng tăng vọt ồ ạt, thiếu kiểm soát.
Người dân trồng theo phong trào, không theo khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn.
Sẽ dẫn đến những hậu quả khó lường, cung vượt quá cầu.
Nghiêm trọng nhất, sầu riêng được trồng ở những khu vực không phù hợp như đất nhiễm phèn.
Nhiễm mặn, không chủ động được nước tưới sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng về năng suất.
Cũng như ảnh hưởng đến chất lượng sầu riêng của Việt Nam.
Các địa phương cần tuyên truyền để người dân nâng cao nhận thức.
Từng bước thay đổi thói quen sản xuất theo phong trào, theo số đông.
Lựa chọn thay đổi cây trồng phải theo nhu cầu thị trường, định hướng của các cơ quan chuyên môn.
Cục Trồng trọt cũng đề nghị các địa phương sớm ban hành kế hoạch chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên đất lúa.
Và giám sát chặt chẽ việc triển khai, trong đó công bố rõ ràng về những vùng lợi thế, có điều kiện phù hợp trồng sầu riêng.
Sau khi tiếp thu ý kiến của các thành viên chính phủ về dự thảo đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
cho đối tượng thu nhập thấp công nhân khu công nghiệp giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Thì Bộ Xây dựng đã có báo cáo giải trình về việc giảm mục tiêu của đề án.
Theo đó, đến nay Bộ Xây dựng đã nhận được 18 ý kiến đóng góp của các thành viên chính phủ đối với nội dung đề án.
Trong đó có 11 ý kiến đồng ý, 3 ý kiến đề nghị bổ sung nội dung, 3 ý kiến khác và một ý kiến không đồng ý với nội dung đề án.
Sau khi tiếp thu ý kiến của các thành viên chính phủ về tính khả thi của đề án.
Bộ Xây dựng đã đề xuất Thủ tướng điều chỉnh hạ mục tiêu đề án 28.000 căn nhà ở xã hội.
Giai đoạn 2025-2030 xây dựng 634.200 căn nhà ở xã hội.
Tuy nhiên, Bộ Xây dựng cho rằng trên cơ sở điều chỉnh mục tiêu đề ra.
Phía Bộ xin tiếp thu ý kiến và điều chỉnh nguồn lực thực hiện đề án theo hướng.
Để đảm bảo mục tiêu phát triển nhà ở xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Cần khoảng 849.500 1.062.200 căn nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Sau đại dịch Covid-19 thì việc các tiểu thương chợ truyền thống thua lỗ ế ẩm kéo dài.
Khiến nhiều người phải bỏ sạp.
Ngừng buôn bán dù số tiền trước đó bỏ ra để thuê sang sạp là không hề nhỏ.
Số khác thì cố gắng cầm cự, hy vọng vượt qua được khó khăn lúc này.
Một trong những giải pháp đang được đặt kỳ vọng nhiều nhất để cải thiện sức mua là bán hàng online.
Ghi nhận tại các chợ truyền thống thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Dịp Tết Nguyên đáng vừa qua, chị Trang, một tiểu thương buôn bán tại chợ Biên Hòa.
Nhập về hơn 170 triệu đồng tiền hàng, chủ yếu là bánh kẹo, mứt, trái cây khô.
Tuy nhiên, sức mua không như mong đợi đã khiến việc buôn bán Tết bị é ẩm.
Hiện một số lượng lớn bánh mứt nhập về bán Tết vẫn đang bị tồn với giá trị lên đến gần 100 triệu đồng.
Nóng ruột vì số lượng hàng tồn này chỉ còn vài tháng nữa là hết hàng sử dụng.
Chị Trang đã đăng các sản phẩm này lên trang Zalo, Facebook cá nhân để bán với giá gốc.
Mong vớt vát được chừng nào hay chừng đó.
Sau khoảng một tuần đăng bán, hình thức bán online này đang phát huy hiệu quả.
Khi lượt người đặt mua tăng nhanh, hứa hẹn sẽ là cứu cánh để chị Trang thu hồi được số vốn khá lớn đã bỏ ra.
Không có người vô mua em ơi, chợ vắng lắm. Mà chợ không có ai đi vô hết, thành ra bây giờ chị đăng lên để chị bán trên mạng, bán online, bán được cái nào hay cái đó, chứ giờ hàng chị còn nhiều lắm. Nhưng mà hôm Tết thì mua vô nhiều, số lượng nhiều nhưng mà bán ra rất ít. Giờ trả lại thì tiếp thị nó không có cho nhận lại. Thành ra giờ chị phải đăng lên thì chị bán được nhiêu chị bán. Không chỉ chị Trang, hiện nay rất nhiều tiểu thương ở chợ truyền thống tại Biên Hòa.
Cũng đã bắt đầu học làm quen với hình thức kinh doanh online.
Việc vừa bán hàng trực tiếp tại chợ kết hợp bán online đang giúp kiếm thêm được doanh thu.
Người nào mát tay có ngày, số lượng đơn hàng online chốt được còn cao gần gấp đôi, gấp ba lần.
So với lượng hàng bán trực tiếp tại quầy.
Một số tiểu thương còn mạnh dạng thuê người về để livestream, bán hàng trên các nền tảng số.
Để tạo tương tác, dễ chốt đơn hơn. Trước mắt thì giờ cũng.
Cứ bán như thì tụi em cũng chịu khó đăng hình rồi để bán thêm trên mạng á.
Để cải thiện cuộc sống, chứ còn nếu cứ tiếp tục mà cứ bán như tình hình này thì không ăn thua.
Công việc kinh doanh buôn bán thì lúc nào cũng muốn cho được đắt hàng.
Khách đến mua bán với chợ cho nó được đông, cho nó được tấp nập.
Tiểu thương các chợ truyền thống gần đây cũng đã cho thấy khả năng thích ứng khá nhanh.
Với cách bán hàng online khi đang mạnh dạn với các chính sách ưu đãi giảm giá.
Để tìm kiếm lượng khách hàng mới.
Tuy nhiên, các tiểu thương cũng đều nhìn nhận rằng bán online chỉ là giải pháp bất đắc dĩ.
Bởi đa phần những người buôn bán ở chợ truyền thống đều từ trung niên trở lên.
Đã quen với cách mua bán truyền thống.
Trong năm 2022, mặc dù đối mặt với nhiều thách thức.
Song xuất khẩu gạo của Việt Nam vẫn tăng 13,8% về lượng và 5,1% về giá trị.
so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một
Theo dự báo trong ngắn hạn, giá gạo xuất khẩu vẫn ở mức tốt.
Do những bất ổn về kinh tế chính trị toàn cầu khiến nhu cầu dự trữ lương thực tăng lên.
Đây là yếu tố giúp các doanh nghiệp xuất khẩu gạo của Việt Nam được hưởng lợi trong năm 2022.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Năm 2022, xuất khẩu gạo vẫn đạt 7,13 triệu tấn, mang lại kim ngạch 3,45 tỷ đô la Mỹ.
Cơ cấu chủng gạo xuất khẩu đi đúng định hướng.
Chủng loại gạo trắng thường vẫn chiếm tỷ trọng ổn định ở mức dưới 45%.
Gia tăng xuất khẩu chủng gạo Việt Nam có thế mạnh như gạo thơm, gạo nếp, gạo trắng cao cấp.
Giảm tỷ trọng xuất khẩu gạo thường.
Chất lượng thấp. Đáng chú ý, trong năm vừa qua, lần đầu tiên Việt Nam xuất khẩu 3,2 triệu tấn gạo.
Sang thị trường Philippines.
Bước sang năm 2023, những bất ổn về kinh tế chính trị toàn cầu vẫn chưa có dấu hiệu giảm nhiệt.
Đồng nghĩa nhu cầu dự trữ lương thực của các nước vẫn sẽ tăng lên, giá gạo dự kiến vẫn sẽ ở mức cao.
Đây là tín hiệu tích cực cho ngành gạo Việt Nam trong thời gian tới.